Và các bạn đang theo dõi chương trình điểm báo ngày 24 tháng 1 của truyền hình Nhân dân. Tuyển Việt Nam vào chung kết U23 châu Á 2018, thế nước mạnh vận nước lên, ngả mũ trước U23 Việt Nam, Việt Nam bất khuất, cả nước hân hoan mừng chiến thắng lịch sử. Các bài viết về chiến thắng của U23 Việt Nam tràn ngập trên các báo số ra ngày hôm nay. Người xưa thường nói, thế nước mạnh, vận nước lên, lòng dân đồng thuận thì nước nhà hưng thịnh, việc gì cũng thành công cùng với những thành tích nổi bật và toàn diện của quân và dân cả nước, tạo nên những bước đột phá về kinh tế, xã hội, văn hóa, thể.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé